Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khống chế thành công đối tượng Trần Thanh Hải, 39 tuổi.
Trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, khi đối tượng này đang dùng xăng đe dọa đốt nhà rồi tự thiêu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày hôm qua, Công an phường Phước Nguyên nhận được tin báo của người dân.
Về việc Trần Thanh Hải dùng xăng đe dọa đốt nhà bố mẹ của mình rồi tự thiêu.
Khi lực lượng công an xuất hiện, đối tượng này ôm một bình xăng 5 lít rồi khóa trái cửa phòng ngủ trên tầng 2 cố thủ bên trong.
Lực lượng công an đã vận động thuyết phục nhưng Hải không chấp hành mà còn đổ xăng ra nền nhà đe dọa đốt nhà tự thiêu.
Hải là đối tượng nghiện ma túy và có biểu hiện rất manh động.
Sau một thời gian vận động thuyết phục nhưng Hải vẫn không hợp tác, lực lượng công an đã quyết định phá cửa khống chế đối tượng.
Kịp thời ngăn chặn hành vi manh động của đối tượng, bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng và tài sản của người dân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.